Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường mới đây đã ra công điện khẩn đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo triển khai các biện pháp cấp bách tăng cường phòng cháy chữa cháy rừng.
Nội dung công điện nêu rõ, hiện nay nắng nóng gay gắt và hanh khô diễn ra trên diện rộng, nguy cơ cháy rừng rất cao tại nhiều địa phương.
Dự báo nắng nóng còn kéo dài trong những ngày cuối tháng 4, đầu tháng 5 năm 2019.
Để chủ động phòng cháy chữa cháy rừng, giảm thiểu thiệt hại do cháy rừng gây ra, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ, tuần tra ở những khu vực có nguy cơ cháy rừng cao, tạm dừng các hoạt động xử lý thực bì bằng dùng lửa.
Phát hiện kịp thời điểm cháy, huy động lực lượng dập tắt, không để xảy ra cháy lớn.